Đoạt hơn 2,3 tỷ đồng. Để che giấu hành vi vi phạm, Huy ghi vào sổ theo dõi các khách hàng và nhờ một số người quen trên mạng đóng giả khách hàng xác nhận đúng công nợ.
Sau đó Huy đóng dấu giả và giả chữ ký những người đại diện theo pháp luật của các doanh nghiệp này rồi mang nộp cho công ty cổ phần điện tử và tin học Đà Nẵng.